Với kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài, nhiều người dân và du khách đã lựa chọn các địa điểm du lịch sinh thái tại Yên Bái để tham quan, thư giãn, hòa mình với thiên nhiên để tận hưởng không khí ngày nghỉ lễ cùng bạn bè, người thân và gia đình.
Tại khu du lịch sinh thái Suối Giàng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, địa điểm nổi tiếng với những cây chè cổ thụ xanh ngút ngàn, xen lẫn những cánh rừng nguyên sinh cổ thụ, khí hậu mát mẻ trong lành trong ngày đầu nghỉ lễ đã thu hút hàng nghìn du khách đến tham quan.
Em thì đi rất đông cùng với bạn bè nhưng mà em cũng không muốn chọn biển tại vì lên trên đồi thì không khí nó trong lành và mát mẻ hơn.
Thì những ngày nghỉ lễ này thì người ta thường tận hưởng không khí trong lành ấy ạ.
Nên là bọn em muốn lên trên đây để tận hưởng và ngắm cảnh luôn ạ.
Bên cạnh đó, nhiều người dân và du khách đã lựa chọn tour du lịch ngắn ngày tại khu du lịch và sinh thái Hồ Thác Bà, huyện Yên Bình để tận hưởng cảnh quan thiên nhiên và các dịch vụ theo yêu cầu.
Hiện nay hình thức du lịch ngắn ngày vào những dịp nghỉ lễ để tham quan thư giãn đang là sự lựa chọn của nhiều người dân.
Lớp mình có tổ chức ngày họp lớp ở đây.
Là chúng mình gặp nhau đây là ôn lại kỷ niệm những ngày thời còn đi học.
Mình rất là vui khi gặp mặt các bạn ở đây và được đi trải nghiệm ở quanh khu vực hồ Thác Bà.
Bản thân mình rất là vui vì là ở đây không khí rất là trong lành và có rất nhiều trải nghiệm.
Là đi hồ, đi cano quanh hồ Thác Bà.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Yên Bái, trong đợt nghỉ lễ năm nay.
Toàn tỉnh đã thu hút gần 40 lượt du khách đến với Yên Bái.
Đây là một tín hiệu tích cực đối với ngành du lịch của địa phương.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng phối hợp với các ngành chức năng tăng cường công tác kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm.
An ninh trật tự, giúp nhân dân và du khách có một kỳ nghỉ lễ an toàn, vui tươi.